Chiều nay 21 tháng 5, Tòa án Quân sự Quân chủng Hải quân tuyên án đối với các bị cáo.
Trong vụ sai phạm tại ba khu đất quốc phòng trên đường Tôn Đức Thắng, tp Hồ Chí Minh.
Cựu Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nguyễn Văn Hiến bị tuyên phạt 4 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Bùi Như Thiềm bị tuyên phạt 9 năm tù.
Đoàn Mạnh Thảo 7 năm tù, Bùi Văn Nga 4 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đinh Ngọc Hệ tức Út Chọc bị tuyên phạt 20 năm tù, tổng hợp với bản án 12 năm tù trước đó.
Của Tòa án Quân sự Trung ương là 30 năm tù.
Cùng với tội danh trên, Phạm Văn Diệt bị tuyên 15 năm tù và Vũ Thị Hoan 7 năm tù.